Thưa quý vị, dư luận gần đây vẫn có nhiều ý kiến liên quan đến việc vào tối ngày 7 tháng 12 vừa qua.
Máy đếm trục tín hiệu ga Cát Linh Hà Đông bất ngờ xảy ra sự cố.
Sau 30 phút đóng cửa xử lý sự cố này thì có nhiều chuyến tàu đã không thể đến và đi từ nhà ga này.
Tuy nhiên, theo Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội.
Metro Hà Nội thì đây chỉ là một sự cố diễn tập.
Vâng, diễn tập để rút kinh nghiệm ứng phó với sự cố là cần thiết.
Tuy nhiên, việc mang tính mạng, sức khỏe, tài sản và tâm lý của khách hàng ra làm phép thử.
Lại là một vấn đề đang được đông đảo cộng đồng mạng quan tâm.
Và đặc biệt khi đại diện của đơn vị này cho hay, sắp tới tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Sẽ còn thêm những tình huống diễn tập sự cố bất ngờ không báo trước cho khách hàng.
Việc đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông để hành khách đi tàu tham gia diễn tập mà không hề báo trước.
Đang gây xôn xao dư luận những ngày qua.
Nhất là khi đại diện Metro Hà.
Nội cho biết, đây chỉ là một sự cố diễn tập và sẽ có thêm những tình huống diễn tập sự cố bất ngờ.
Không báo trước cho hành khách.
Thông tin này đã lập tức thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội và có nhiều ý kiến trái chiều.
Một số cư dân mạng cho rằng, ngay cả khi diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Lực lượng chức năng cũng phải có lịch và thông báo trước.
Trong trường hợp diễn tập rồi xảy ra sự cố ảnh hưởng đến tính mạng tài sản của người dân.
Thì ai sẽ chịu trách nhiệm?
Hành khách mua vé cần cung cấp cho họ dịch vụ tốt nhất, chứ không phải các tình huống khẩn cấp như vậy.
Ai chịu trách nhiệm nếu xảy ra tai nạn do người đi tàu hoảng loạn trước sự cố mà họ không được thông báo?
Diễn tập không báo trước cho hành khách, nhỡ nhân viên lúc ấy cũng đang lúng túng không biết xử lý thế nào.
Thì rất dễ xảy ra hỗn loạn, hoảng loạn.
Diễn tập mà không báo trước thì đến lúc có sự cố thật, người ta lại cứ tưởng diễn tập.
Câu chuyện cậu bé chăn cừu còn đó.
Việc bắt hành khách tham gia diễn tập mà không hề báo trước đối với tàu đường sắt đô thị.
Có nguy cơ rất lớn ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại, công việc, tinh thần, sức khỏe và thậm chí là tính mạng của hành khách.
Bất kể vì lý do gì, cũng không thể mang hành khách ra làm thí nghiệm, đẩy họ hoàn toàn bị động, rơi vào tình thế bất ngờ.
Tuy nhiên, một số cư dân mạng lại ủng hộ việc diễn tập bất ngờ.
Bởi trong bối cảnh ý thức của người dân về an toàn còn khá đơn giản.
Chấp nhận phiền phức để đảm bảo giảm tối đa thiệt hại khi có sự cố là điều nên làm.
Diễn tập bất ngờ với hành khách thực trên tàu như vậy là rất đúng, rất cần thiết.
Có thể phiền phức một chút cho người dân, nhưng diễn tập bất ngờ sẽ cho những kinh nghiệm hết sức chân thực và quý báu.
Phải có trải nghiệm thực tế thì mới phát hiện các khiếm khuyết và những điều cần phải khắc phục.
Người Việt Nam nên thay đổi tư duy, nên chịu khó phiền phức một chút để có được những kinh nghiệm sống đáng giá.
Qua vụ việc diễn tập không báo trước, cư dân mạng mong rằng đơn vị vận hành đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Cần phải minh bạch thông tin với khách hàng của mình.
Người dân bỏ tiền ra mua dịch vụ, họ có quyền yêu cầu được phục vụ tốt nhất và an toàn nhất.
Nếu không chấn chỉnh vấn đề này, rất có thể người dân sẽ có quan điểm e ngại nếu định sử dụng đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Là một công trình giao thông hiện đại văn minh thì việc ứng xử với hành khách.
Cũng phải tương xứng với tầm cỡ của công trình, mang tính biểu tượng mới của một thành phố hiện đại.
Bạn nghĩ sao về việc diễn tập không báo trước cho hành khách trên tàu Cát Linh Hà Đông?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.